Sau đó đối tượng bỏ chạy khỏi hiện trường.
Chị Trang và anh Tùng ngã khỏi xe.
và được công an phường Túc Duyên đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên chị Trang bị thương tích nặng dẫn đến tử vong sau đó.
Anh Tùng bị thương tại vùng ngực.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Lực lượng công an đã có mặt bảo vệ hiện trường.
Tiến hành các biện pháp điều tra truy xét.
Qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã nhanh chóng xác định được đối tượng gây án.
Là Nông Văn Tú sinh năm 1988.
Trú tại tổ dân phố Tân Thành 2.
Phường Đồng Bẩm, thành phố Thái Nguyên.
Sau khi gây án.
Đối tượng đã di chuyển sang địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Nhằm trốn lên tỉnh Lạng Sơn.
Lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Khẩn trương triển khai lực lượng.
Trao đổi thông tin với các địa phương.
Để chốt chặn, phong tỏa các tuyến đường đối tượng có khả năng lẩn trốn.
Đồng thời truy bắt quyết liệt.
Đồng chí giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Thành lập ngay tổ công tác.
Tiến hành truy bắt đối tượng.
Với mục tiêu là truy bắt.
Bằng được đối tượng trong thời gian nhanh nhất.
Và phải bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Vì xác định.
Đây là đối tượng rất nguy hiểm và manh động.
Khi bỏ trốn thì đối tượng vẫn còn mang theo khẩu súng gây án.
Và với tinh thần khẩn trương.
Và quyết tâm cao.
Thì ngay trong đêm.
Thì tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự.
Đã hoàn thành nhiệm vụ mà đồng chí giám đốc công an tỉnh đã giao.
Đến 23 giờ cùng ngày.
Nông Văn Tú đã bị bắt giữ.
Tại địa bàn thị trấn Nhã Nam.
Huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Thu giữ trên người đối tượng một khẩu súng tự chế dạng côn quay.
Tại cơ quan điều tra, Tú khai nhận.
Do mâu thuẫn nợ nần với các nạn nhân.
Nên Tú đã hẹn chị Trang và anh Tùng.
Tới đường Nguyễn Trung Trực để giải quyết.
Quá trình trao đổi giữa hai bên xảy ra to tiếng.
Tú không kiềm chế được.
Đã dùng súng mang theo bắn 4 phát vào người chị Trang và anh Tùng. Trong người lúc đấy cũng không kiềm chế được bản thân nên là có xuống chửi và rút súng ra bắn. Rất là hối hận những việc của mình làm. Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã
Các ban ngành thăm hỏi, chia buồn với gia đình các nạn nhân, đồng thời ghi nhận, biểu dương cán bộ chiến sĩ các đơn vị của công an tỉnh và công.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo

Các đối tượng này móc nối với Trần Thanh Long, Trần Thị Ngọc Tuyến cùng Trần Kim Bọn tức Cương đều trú tại thành phố Tây Ninh giao.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
cảm ơn các bạn đã theo dõi